Báo cáo từ Kho bạc Nhà nước cho biết, từ đầu năm tính đến ngày 30 tháng 4 năm 2018.
Dự kiến số vốn đầu tư thuộc kế hoạch năm 2018 được giải ngân đạt 59.295,7 tỷ đồng, đạt 16,1% kế hoạch.
Theo đó, nguồn vốn chính phủ giao giải ngân dự kiến là 58.981,4 tỷ đồng, đạt 16,1% kế hoạch.
Trong đó vốn xây dựng cơ bản giải ngân là 48.921,3 tỷ đồng, đạt 17% kế hoạch.
Vốn trái phiếu chính phủ giải ngân là 2.892 tỷ đồng, đạt 7,3% kế hoạch.
Vốn chương trình mục tiêu và chương trình mục tiêu quốc gia giải ngân được 7.168,1 tỷ đồng, đạt 18,4% kế hoạch.
Bên cạnh đó, nguồn thu để lại đã giải ngân được 314,3 tỷ đồng, đạt 13,7% kế hoạch kho bạc nhà nước nhận được.
Cũng theo báo cáo này cho biết, dự kiến đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Toàn hệ thống kho bạc nhà nước từ chối thanh toán.

Do chủ đầu tư đề nghị thanh toán khối lượng phát sinh chưa được phê duyệt.
Một số khoản chi chưa đủ hồ sơ theo quy định.
Tổng cục Thuế vừa có hướng dẫn thủ tục bán hóa đơn lẻ cho cá nhân, hộ kinh doanh.
Các quy định mới đã được đơn giản hơn, chặt chẽ hơn và có nhiều điểm mới so với quy định.
Tại quyết định số 747 QĐ-TCT được ban hành vào ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Tổng cục Thuế vừa ban hành quyết định số 829 QĐ-TCT.
Về quy trình bán lẻ, cấp lẻ hóa.

Tạo thuận lợi cho người nộp thuế.
Theo đó, thủ tục bán hóa đơn lẻ cho cá nhân, hộ kinh doanh có nhiều điểm mới.
So với quy định tương ứng tại quyết định số 747 QĐ-TCT.
Cụ thể quy định bộ phận tiếp nhận và trả kết quả phải lập tờ trình đề nghị bán hóa đơn lẻ.
Cho lãnh đạo Chi cục Thuế phê duyệt trước khi chuyển hồ sơ về bộ phận ấn chỉ của Chi cục Thuế.
Thực hiện bán hóa đơn lẻ.
Còn đối với đội thuế liên xã, phường, thị trấn phải thực hiện các nội dung như đảm bảo.
Từ ba công chức trở lên có văn bản bàn giao việc bán hóa đơn lẻ cho đội trưởng đội thuế.
Đội trưởng đội thuế phải chuyển hồ sơ đề nghị mua bán hóa đơn lẻ ngay trong ngày làm việc.
Hoặc chậm nhất là ngày hôm sau về bộ phận tiếp nhận và trả kết quả của Chi cục Thuế.
Quý 1, Cục Thuế Tp Hcm đã tiếp nhận xem xét giải quyết 553 hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng.
Với tổng số tiền hoàn cho người nộp 2.866 tỷ đồng, trong đó.
Theo phương thức điện tử là 1.966,6 tỷ đồng.
Cụ thể, theo báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ quản lý thu ngân sách nhà nước.
3 tháng đầu năm 2018 của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, tổng số hồ sơ xét hoàn thuế là 15.
Với tổng số tiền đã được cơ quan thuế xem xét giải quyết hoàn cho người nộp thuế là 2.866 tỷ đồng.
Giảm 6,24% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thì số thuế hoàn đối với trường hợp xuất khẩu chiếm.
87,35% trên tổng số thuế đã hoàn.
Số thuế hoàn từ trường hợp đầu tư và mua sắm tài sản cố định chiếm 11,96% so với tổng số thuế hoàn.
Số thuế hoàn trong lĩnh vực dầu khí chiếm 0,09% tổng số thuế hoàn.
Và các trường hợp khác chiếm 0,6% so với tổng số thuế hoàn.
Ngoài ra thì cơ quan thuế thành phố đã thực hiện tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết hoàn thuế giá trị gia tăng.
Bằng phương thức điện tử 427 hồ sơ với số tiền hoàn thuế là 1.900.
166,6 tỷ đồng.
Lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ tăng cao đã khiến thị trường chứng khoán Mỹ đi xuống.
Song đẩy đồng đô la Mỹ tăng giá so với đồng euro và các đồng tiền khác.
Lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ kỳ hạn 10 năm đã tăng lên gần 3%.
Lợi suất trái phiếu tăng cao là dấu hiệu cho thấy lãi suất có thể được nâng lên.
Và đồng thời được coi là rủi ro đối với các thị trường bởi nó khiến việc thanh toán nợ trở nên khó khăn hơn.
Và có thể đẩy các quỹ rời xa chứng khoán và tìm đến trái phiếu.
Trên phố Wall, chỉ số công nghiệp Dow Jones và chỉ số công nghệ Nasdaq Composite.
Đóng cửa giảm điểm lần lượt là 0,1% xuống 24.448,69 điểm và 0,3% xuống 7.128,6 điểm.
Còn chỉ số S&P 500 đi ngang, đứng ở mức 2.670,29 điểm.
Đồng euro và đồng bảng Anh xuống giá so với đồng đô la Mỹ đã góp phần tạo lực đẩy cho thị trường chứng khoán châu Âu.
Cụ thể, đồng euro và đồng bảng Anh được giao dịch ở mức 1,2207 đô la Mỹ một euro và 1,3941 đô la Mỹ một bảng so với mức 1,2228 đô la Mỹ một euro và 1,4 đô la Mỹ một bảng trong phiên trước.
Đó, đồng đô la Mỹ tăng giá so với đồng yên, được giao dịch ở mức 108,72 yên một đô la Mỹ so với mức 107,66 yên một đô la Mỹ.
Trong tài khóa 2017, thâm hụt ngân sách Anh đã cải thiện đáng kể.
Chạm mức thấp nhất trong vòng hơn một thập kỷ qua.
Chủ yếu nhờ những chính sách thắt lưng buộc bụng mà chính phủ nước này vẫn đang áp dụng triệt để.
Theo đó, thì nợ công chính phủ Anh trong năm qua ở mức 42,6 tỷ bảng, tương đương là 60 tỷ đô la Mỹ.
Chưa kể các khoản cứu trợ ngân hàng trong tài khóa 2017-2018 tính đến tháng 3 năm 2018.
Như vậy, so với tài khóa 2016-2017 trước đó, thì nợ công chính phủ Anh đã giảm 3,6 tỷ bảng.
Đây cũng là mức thấp nhất so với mức 45,2 tỷ bảng.
Mà giới quan sát dự kiến, đồng thời là mức thấp kỷ lục kể từ tài khóa 2000.
Tuy nhiên, thì các nhà phân tích cảnh báo việc giảm nợ công có thể không phải là một tín hiệu tốt về một nền kinh tế đang phục hồi.
Đặc biệt là trong bối cảnh nền kinh tế Anh vẫn đang trong giai đoạn bấp bênh vì ảnh hưởng của tiến trình đưa Anh rời Liên minh châu Âu EU, còn gọi là.
Brexit.
Trong thời gian tới.
Việt Nam vẫn có nhu cầu đầu tư cao cho cả cơ sở hạ tầng và nguồn nhân lực.
Nhu cầu này đòi hỏi chính phủ phải duy trì được mức độ đầu tư hợp lý, nâng cao hiệu suất chi tiêu.
Sử dụng có hiệu quả các tài sản hiện có và ưu tiên phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cũng như nâng cao năng lực đổi mới sáng tạo.
Đồng thời, chính phủ cũng phải gắn việc phân cấp chi ngân sách nhà nước với hiệu quả sử dụng khi cung cấp hạ tầng dịch vụ công ở địa phương.
Theo nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2018 của Quốc hội.
Tổng số thu ngân sách trung ương là 753.404 tỷ đồng.
Tổng số thu ngân sách địa phương là 565.796 tỷ đồng.
Trong khi tổng chi ngân sách trung ương là 948.404 tỷ đồng.
Trong đó dự toán 321.151 tỷ đồng để bổ sung cân đối ngân sách, bổ sung có mục tiêu cho ngân sách địa phương.
Theo mục tiêu của nghị quyết 01 Chính phủ vừa ban hành.
Năm 2018 sẽ phân đấu cơ cấu.
Lại ngân sách nhà nước theo hướng tăng dần tỷ trọng thu nội địa.
Đảm bảo tỷ trọng chi đầu tư phát triển 26%, tỷ trọng chi thường xuyên 64,1% trong tổng chi ngân sách nhà nước.
Những con số trên cho thấy cơ cấu chi tiêu đang rất đáng lo ngại khi chi đầu tư phát triển ngày càng nhỏ lại.
Cùng với việc mở rộng nguồn thu theo chủ trương của Quốc hội cũng như là chủ trương của Chính phủ.
Thì chúng ta phải tập trung vào triệt để cái thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong quản lý và sử dụng ngân sách nhà nước.
Thời gian vừa qua thì Quốc hội rồi Chính phủ cũng đã đưa ra nhiều giải pháp để mà tiết kiệm chi.
Nhằm đảm bảo cho cái mục tiêu là giảm chi thường xuyên để tăng chi cho đầu tư phát triển.
Thời gian qua, công tác quản lý chi ngân sách nhà nước đã được chính phủ chỉ đạo thực hiện chặt chẽ, tiết kiệm.
Các giải pháp cụ thể đã được triển khai như tạm giữ lại 50% dự toán chi dự phòng để chủ động xử lý.
Khi nguồn thu ngân sách nhà nước giảm lớn, không ứng trước dự toán ngân sách nhà nước năm sau.
Ra soát quản lý chặt.
Chẽ những khoản chi chuyển nguồn, đảm bảo phân bổ tập trung, chống dàn trải, chống thất thoát, lãng phí.
Ưu tiên bố trí cho các nhiệm vụ quan trọng, tiết kiệm triệt để các khoản chi thường xuyên.
Cho bộ máy quản lý nhà nước, đơn vị sự nghiệp công.
Tất cả các chỉ tiêu kinh tế xã hội nói chung nó phụ thuộc vào quá nhiều yếu tố.
Mà mình có thể không lường trước hết được.
Thế cho nên là nên đặt một cái chỉ tiêu tương đối mềm dẻo như thế để cho nó điều hành nó sẽ phù hợp hơn.
Nó sẽ phù hợp hơn.
Nó linh hoạt hơn.
Và đúng với cái yêu cầu, cái điều kiện thực tế nó diễn ra.
Và từ đó chính phủ cũng có thể có những cái dư địa để tập trung nhiều hơn vào những giải pháp.
Mà trung và dài hạn, không chạy theo những cái giải pháp ngắn hạn trước mắt.
Mà có thể có nhiều dư địa hơn.
Nhằm tăng cường việc kiểm soát chi ngân sách, tập trung cho đầu tư phát triển theo nhiều chuyên gia kinh tế.
Chính phủ cần có sự quyết tâm cao, trong đó nhấn mạnh việc giảm vai trò quản lý nhà nước.
Ở nhiều ngành lĩnh vực.
Việc này không chỉ để giữ cân đối ngân sách mà còn để thay đổi tư duy, nâng cao hiệu quả chi tiêu.
Bên cạnh đó cần tập trung vào các giải pháp tăng trưởng hợp lý hơn, vừa sức hơn để vừa nuôi doanh nghiệp.
Vừa đảm bảo phần chi tiêu cho đầu tư phát triển tăng thêm.
Có thể được bù đắp bằng nguồn tiết kiệm ngân sách chi thường xuyên để nuôi dưỡng sức dân, sức doanh nghiệp.
Tiềm năng của chúng ta nó tốt hơn, năng lực, cái gọi sức mạnh của chúng ta nhiều hơn.
Thì chúng ta quay lại chúng ta trả nợ nó tốt hơn.
Cho nên đừng có loay hoay quá mức vào cái chỗ là giới hạn khống chế nợ công.
Vì nên chúng ta nếu chúng ta loay hoay ở chỗ này thì chúng ta sẽ mất đi những cơ hội để huy động nguồn lực.
Và chúng ta bây giờ phải tư duy lại, tiếp tục huy động nguồn lực nhưng phải sử dụng nguồn lực đó một cách có hiệu quả.
Như vậy cái yếu tố đầu tiên của chúng ta phải làm, phải suy nghĩ đó là làm thế nào.
Để nâng cao hiệu quả cái nền kinh tế nói chung và hiệu quả sử dụng nguồn lực mà nguồn lực mới huy động nói riêng.
Mặc dù chi tiêu nợ công vẫn nằm trong ngưỡng cho phép, nhưng Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều rủi ro lớn.
Nếu bội chi ngân sách và mức bảo lãnh của chính phủ vẫn được duy trì như hiện nay.
Thì tỷ lệ nợ công trên GDP của Việt Nam sẽ tăng vượt trần cho phép là 65% GDP trong những năm tới.
Kể cả khi tăng trưởng GDP được duy trì ở mức cao và chi phí huy động.
Vẫn còn tương đối thuận lợi.
Một thách thức khác mà Việt Nam đang gặp phải là việc thay đổi hiệu suất chi thường xuyên trong tổng chi ngân sách nhà nước.
Mặc dù quỹ lương cũng như tổng biên chế của Việt Nam chưa phải là quá cao so với bình quân của các nước.
Có thu nhập trung bình trên thế giới. Nhưng nếu tốc độ tăng vẫn tiếp diễn như thời gian qua.
Thì sẽ gây áp lực cho tài chính công.
Thương mại điện tử và.
Thương mại điện tử trên nền tảng di động hiện nay đã trở thành những xu thế chủ đạo trong nhiều lĩnh vực ở Việt Nam.
Được xem là kênh bán lẻ hiệu quả trong thời đại kỹ thuật số như hiện nay.
Thương mại điện tử trên nền tảng di động đang ngày càng phát triển cùng với doanh thu trong ngành ngày càng tăng.
Theo báo cáo Việt Nam Digital Landscape 2017 do tổ chức We Are Social thực hiện.
Năm 2017, Việt Nam đã có khoảng 47,2 triệu người dùng truy cập Internet bằng thiết bị di động.
Chiếm khoảng 50% dân số.
Trong tổng số gần 95 triệu người Việt Nam có.
Số người xác nhận đã mua hàng hóa hoặc dịch vụ trực tuyến.
Trong đó 29% số người đã từng ít nhất một lần mua hàng trực tuyến bằng thiết bị di động.
Báo cáo chỉ số thương mại điện tử năm 2017 cho biết.
45% doanh nghiệp Việt đã có website doanh nghiệp.
Nhưng chỉ có 19% số website này tương thích với thiết bị di động.
Giảm so với con số 26% trong năm 2015.
Trong khi thị trường thương mại điện tử trên nền tảng di động tại Việt Nam.
Đem lại nhiều tiềm năng thì vẫn còn rất nhiều website doanh nghiệp.
Hiện vẫn chưa được thiết kế phù hợp.
Chúng ta hoàn toàn có thể tự tin mà nói rằng là thị trường bán lẻ.
Và thương mại điện tử ở Việt Nam cực kỳ tiềm năng.
Tại vì bây giờ chúng ta đang phát triển.
Vì thị trường bán lẻ của chúng ta đang phát triển với tốc độ khoảng 11 đến 12% một năm.
Trong khi đó thương mại điện tử thì chúng ta biết rồi, bây giờ là một xu thế.
Không có gì để bàn cãi cả.
Và rõ ràng là so sánh với các cái nước phát triển khác thì.
Cái cơ hội để phát triển quy mô thị trường của chúng ta.
Lên khoảng 10 lần trong vòng 5 đến 7 năm tới là một chuyện rất là khả thi.
Và đó chính là tiềm năng và cơ hội cho tất cả các doanh nghiệp.
Tham gia vào lĩnh vực bán lẻ và thương mại điện tử ở Việt Nam.
Cũng theo nghiên cứu đánh giá của Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam.
Trong năm 2017, doanh số bán lẻ tại Việt Nam đạt xấp xỉ 129 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng 11% so với năm 2016.
Và đây là một tỷ lệ khá cao nếu so sánh với khu vực Đông Nam Á.
Thị trường bán lẻ tại Việt Nam được đánh giá là có tiềm năng vô cùng lớn.
Bên cạnh đó, việc người tiêu dùng Việt Nam ngày càng quen thuộc.
Với việc sử dụng Internet, thiết bị điện tử cũng như là xu hướng.
Thanh toán bằng thẻ tín dụng cùng sự tăng trưởng của tầng lớp trung lưu.
Cũng sẽ là những thành tố quan trọng để thúc đẩy và thay đổi thị trường bán lẻ tại Việt Nam.
Điều này đã thúc đẩy không chỉ các doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Mà cũng được cho là một thị trường tiềm năng của các start-up cung cấp dịch vụ.
Gia tăng trên nền tảng công nghệ số, giúp cho khách hàng có những trải nghiệm.
Dễ dàng hơn trong việc lựa chọn sản phẩm thích hợp.
Cách mạng công nghiệp 4.0 không chỉ tác động đến start up mà nó tác động đến.
Tất cả cộng đồng doanh nghiệp cũng như cả nền kinh tế của nhiều quốc gia.
Và như vậy thì đối với start up, khi mà các start up chú trọng vào cái việc là tận dụng.
Trên cái nền tảng và cái sự thay đổi của cách mạng công nghiệp 4.0.
Thì có thể cung cấp các cái giải pháp để mà giúp cho các doanh nghiệp trước hết là.
Có thể nâng cao cái năng lực quản lý của mình.
Sau đó là đối với những cái doanh nghiệp mà hướng về sản xuất thì đây cũng sẽ là.
Một trong những cơ hội để start up có thể có nhiều.
Cái giải pháp cung cấp cho các doanh nghiệp.
Thì đối với lại một người trong cộng đồng startup như tôi thì tôi mong là các startup.
Sẽ chú trọng nhiều hơn để tận dụng những lợi thế của mình trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Việt Nam đang có cơ sở hạ tầng tốt cho phát triển thương mại điện tử.
Thêm vào đó thì những chính sách của chính phủ rất tốt trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế.
Thời gian qua, hiện có rất nhiều nhà bán lẻ, đặc biệt là những nhà bán lẻ hàng công nghệ.
Đang có xu hướng tích hợp thương mại điện tử, kết nối với công nghệ để hiểu rõ hơn về hành vi người tiêu dùng nhằm phục vụ khách hàng một cách tốt nhất.
Việc tập trung phát triển hệ thống thương mại điện tử, kết hợp kinh doanh và quảng cáo.
Sản phẩm qua mạng sẽ giúp tăng hiệu quả bán hàng, đồng thời tiết kiệm chi phí bán hàng.
Cho các nhà bán lẻ.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.